Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Bình Dương đã thi hành quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Đức Dự và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Quốc Việt.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Theo đó, bị can Nguyễn Đức Dự và Hoàng Quốc Việt đã biên tập nhiều bài viết có nội dung xuyên tạc, vu khống.
Bôi nhọ, làm ảnh hưởng đến uy tín, quyền và lợi ích hợp pháp của một số tổ chức cá nhân.
Thuộc cơ quan tư pháp của tỉnh Long An và Tòa án nhân dân tối cao.
Trong quá trình điều tra truy tố xét xử vụ án giết người cướp tài sản xảy ra vào năm 2008 do Hồ Duy Hải thực hiện.
Rồi đăng tải chia sẻ lên mạng xã hội. Hành vi của hai đối tượng Dự và Việt đã vi phạm vào tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Quy định tại điều 331 Bộ luật hình sự.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố thêm tội danh giết người.
Đối với đối tượng Lê Văn Thiện, 35 tuổi, trú tại xã Quỳnh Hoa, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đã nhiều lần dùng súng và dao truy sát một người phụ nữ.
Theo điều tra ban đầu, năm 2017, Thiện vào tỉnh Đắk Lắk sống.
Lang thang và đến ở nhờ một người quen tại xã Yà Tiêu, huyện Chư Quynh, gần nhà của một người phụ nữ.
Trong quá trình sinh sống giữa Thiện và chị này đã xảy ra nhiều mâu thuẫn và Thiện nảy sinh ý định giết người.
Vào ngày 30 tháng 1 năm 2023, Thiện cầm hai con dao đến nhà.
Chém người phụ nữ và em trai của nạn nhân gây thương tích nặng phải nhập viện cấp cứu.
Gây án xong, Thiện bỏ trốn khỏi tỉnh Đắk Lắc và bị khởi tố về tội cố ý gây thương tích.
Quyết định truy nã trên toàn quốc.
Đến ngày 11 tháng 1 năm 2024, Thiện quay lại tỉnh Đắk Lắc và tiếp tục đến nhà.
Bắn hai phát sượt ngoài da nạn nhân gây thương tích và sau đó tiếp tục đuổi theo truy sát rồi rời khỏi hiện trường.
Quá trình lẩn trốn, Thiện liên tục thay đổi chỗ ở đến nhiều tỉnh thành trong nước và Campuchia.
Vào ngày 10 tháng 3, xác định Thiện xuất hiện tại một lán trại của người dân ở huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Nên đã bị lực lượng công an tổ chức vây giáp bắt giữ thành công.
Thu giữ một khẩu súng, 5 viên đạn và hai cây dao rượu.
Thiện khai nhận đã mua khẩu súng cùng 11 viên đạn của một người Campuchia ở khu vực biên giới với giá 6 triệu 500 ngàn đồng.
Với hành vi dùng súng truy sát người phụ nữ, Thiện đã bị phòng cảnh sát hình sự công an dùng dao chém nhiều nhát.
Công an tỉnh Đắk Lắc đã khởi tố thêm về hành vi giết người.
Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Ngô Văn Được sinh năm 1982 quê tỉnh Cà Mau.
Và Trần Văn Tấn sinh năm 1990, quê ở tỉnh Long An để điều tra và làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 10 giờ ngày 24 tháng 3, Ngô Văn Được và Trần Văn Tấn cùng nhóm bạn tổ chức tiệc nhậu.
Tại vườn tràm sau nhà trọ thuộc khu phố 3, phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát.
Cùng lúc này nhóm của ông Nguyễn Trường Danh gồm 6 người cũng tổ chức tiệc nhậu kế bên và có sử dụng loa kẹo kéo.
Hát karaoke gây tiếng ồn nên hai bên xảy ra mâu thuẫn. Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, do còn bực tức nên hai đối.
Tượng Được và Tấn đi tìm ông Danh để đánh. Và khi thấy ông Danh thì Tấn đã dùng dao chém nhiều nhát.
Vào đầu và lưng của ông Danh gây thương tích. Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ vừa đấu tranh và làm rõ.
Một đối tượng trú tại huyện Đắk Rấp, tỉnh Đắk Nông có hành vi làm giả chứng minh nhân dân để mở tài khoản ngân hàng.
Đánh bạc trực tuyến với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Qua đấu tranh, Thành khai nhận năm 2013, đối tượng này đã mua lại một chứng minh nhân dân với giá 150.000 đồng.
Sau đó, dùng ảnh của mình dán vào chứng minh nhân dân trên rồi đem đến quầy giao dịch của ngân hàng thương mại cổ phần.
Trên địa bàn tỉnh Kiên Giang và Đắk Lắc để mở ba tài khoản.
Quốc tịch Việt Nam. Sau khi mở các tài khoản ngân hàng từ năm 2018, thành lập các tài khoản tại các website với mục đích tham gia cá độ bóng đá.
Quá trình tham gia cá cược, Thành đã sử dụng ba tài khoản ngân hàng trên để liên kết.
Với các trang mạng nhằm thực hiện giao dịch chuyển nhận tiền, thanh toán tiền thắng thua.
Tại thời điểm bị phát hiện, cơ quan công an xác định chỉ tính riêng một tài khoản.
Đối tượng Thành đã thực hiện hàng nghìn giao dịch chuyển nhận tiền với số tiền giao dịch lên đến hơn 30 tỷ đồng.
Để phục vụ cho hoạt động đánh bạc.

Mưa đá cũng đã xảy ra tại thành phố Hạ Long, Cẩm Phả, Uông Bí của tỉnh Quảng Ninh, làm tốc mái nhiều ngôi nhà, làm gãy cây xanh và gây ngập úng cục bộ tại một số nơi.
Tính từ đầu năm 2024 đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã ghi nhận gần 900 trường hợp phải điều trị dự phòng bệnh dại do bị chó mèo cắn, tăng hơn 12% so với cùng kỳ năm 2023.
Và trước tình trạng số ca phải điều trị dự phòng bệnh dại tăng, tỉnh Yên Bái đã.
Và đang triển khai nhiều biện pháp cụ thể để phòng chống dại.
Ghi nhận sau tại địa bàn huyện Văn Yên, một trong hai địa phương có tỷ lệ số ca phải điều trị dự phòng bệnh dại cao nhất của tỉnh Yên Bái.
Một buổi tuyên truyền nhóm về phòng chống bệnh dại cho người dân của các cán bộ y tế xã Mậu Đông.
Các thông tin về dịch bệnh dại, cách thức xử lý khi bị vật nuôi tấn công, phương pháp điều trị phòng chống bệnh dại được các cán bộ y tế xã truyền đạt một cách cụ thể.
Thông qua các tờ rơi, thông qua trao đổi trực tiếp với từng người dân.
Tham mưu cho chính quyền địa phương xây dựng kế hoạch để các ban ngành đoàn thể cùng phối hợp với lại trạm y tế là tăng cường công tác tuyên truyền vận động.
Khi bệnh nhân đến khám thì tại trạm y tế chúng tôi vẫn tổ chức là tuyên truyền, thảo luận nhóm về công tác phòng chống dại để cho bà con nắm được cái kiến thức để phòng và để nâng cao cái sức khỏe cho bà con.
Chưa hết quý i năm hai nghìn hai mươi.
Tỉnh Yên Bái đã ghi nhận gần 900 trường hợp phải điều trị dự phòng bệnh dại, tăng hơn 12% so với cùng kỳ năm 2022.
Nguyên nhân số ca tăng so với cùng kỳ năm 2023 một phần là do việc nuôi chó mèo của bà con chưa thực hiện tốt theo quy định, chưa tiêm vaccine phòng bệnh dại đầy đủ.
Để hạn chế tới mức thấp nhất người dân bị tử vong do bệnh dại, công tác phòng chống bệnh dại đã được lực lượng chức năng với nòng cốt là lực lượng y tế đặc biệt chú trọng.
Bằng cách tăng cường tuyên truyền qua truyền thanh.
Xã phát tờ rơi qua các hội nhóm Zalo, Facebook, trang web của trung tâm y tế.
Hay nặng cũng cần phải được tư vấn để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.